nếu mọi thứ diễn ra tốt đẹp và không có biến chứng gì thêm thì có thể trong vòng bảy đến mười ngày chúng tôi sẽ đánh gặp tiếp nếu ổn để ra được việc

Tại cuộc họp ở thành phố Thâm Quyến, Trung Quốc, ông Nhậm Chính Phi khẳng định việc giảm sản lượng trong 2 năm tới sẽ khiến doanh thu mỗi năm giảm 30 tỷ đô la. Ông cho biết mặc dù Huawei sẽ giảm sản lượng, song những động thái của Mỹ nhằm hạn chế hoạt động kinh doanh sẽ không ngăn cản được hãng này.
Huawei kỳ vọng thu nhập của hãng trong năm 2019 và 2020 sẽ ở vào khoảng 100 tỷ đô la mỗi năm, thấp hơn mục tiêu 125 tỷ đô la trong năm 2019 mà ông Nhậm Chính Phi tuyên bố hồi tháng 2 vừa qua. Now Huawei says it's ready for the US ban and will work around it. But analysts saying a drastic drop. The move comes after Washington.
Theo dự báo của tập đoàn sản xuất chip bán dẫn Broadcom của Mỹ, doanh số ngành công nghiệp chip thế giới sẽ sụt giảm khoảng 2 triệu đô la do căng thẳng thương mại Mỹ-Trung và lệnh cấm làm ăn với Huawei của Tổng thống Donald Trump.
Dự báo này cũng trùng với báo cáo của công ty theo dõi thị trường Remy Exchange.
Theo đó, giá của chip nhớ truy cập ngẫu nhiên động cho máy tính và điện thoại có xu hướng giảm mạnh trong năm nay.
Dự kiến thị trường này chỉ có cơ hội hồi phục vào năm 2020 sau khi giá chạm đáy.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đang đứng trước những thông tin bất lợi trong cuộc đua tái tranh cử vào Nhà Trắng.
Khi kết quả cuộc thăm dò của một hãng truyền thông có tiếng công bố cho thấy.
Ông đang bị rớt lại đằng sau đối thủ nặng ký là cựu Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden và thượng nghị sĩ độc lập Bernie Sanders.
Theo hãng Fox News, Tổng thống Donald Trump chỉ nhận được 39% ủng hộ trong cuộc thăm dò, thấp hơn khá nhiều so với ông Biden với tỷ lệ 49.
Thượng nghị sĩ độc lập Bernie Sanders cũng chiếm ưu thế trước Tổng thống Trump với tỷ lệ cách biệt 9%.
Trong khi đó, những ứng cử viên còn lại của Đảng Dân Chủ chỉ hơn chủ nhân đương nhiệm của Nhà Trắng từ 1 đến 2%.
Trong cuộc khảo sát khác do hãng CBS thực hiện tại 18 bang quan trọng, ông Biden cũng đang nhận được 31% từ cử tri Đảng Dân Chủ.
Có đến gần 43% thành viên thuộc Hạ viện Quốc hội Ấn Độ đang phải đối mặt với các cáo buộc hình sự.
Trong đó hơn 25% tội danh liên quan đến cưỡng hiếp, giết người hoặc cố ý giết người.
Con số gây sốc này được trích ra từ bản thống kê của Tổ chức Hiệp hội Cải cách Dân chủ Ấn Độ.
Tổ chức Hiệp hội Cải cách Dân chủ Ấn Độ phát hiện 116 trên 303 nghị sĩ thuộc đảng BJP của Thủ tướng Modi được bầu tháng trước.
Bị dính líu tới cáo buộc hình sự, trong đó có tội danh khủng bố.
Các nhà phân tích nhận định nguyên nhân chính là do cách thức nhận tài trợ của các đảng chính trị tại Ấn Độ.
Họ được phép nhận tài trợ từ nước ngoài và bất cứ cá nhân, doanh nghiệp nào cũng có thể góp tiền theo hình thức kín.
Boeing đã mắc sai lầm trong việc xử lý hệ thống cảnh báo buồng lái bị lỗi của mẫu máy bay 737 MAX mới nhất.
Trước khi xảy ra hai vụ tai nạn hàng không tại Indonesia và Ethiopia khiến hàng trăm người thiệt mạng.
Trong tuyên bố thừa nhận sai lầm, giám đốc điều hành Boeing, ông Muilenburg cũng cam kết sẽ bảo đảm tính minh bạch.
Trong quá trình khắc phục và hoàn thiện các lỗi để mẫu máy bay Boeing 737 MAX sớm hoạt động trở lại.
Ông nhận định việc Boeing không trao đổi thường xuyên với nhà chức trách, khách hàng và công luận.
Là không thể chấp nhận được.
Tuy chưa rõ liệu hai vụ tai nạn thảm khốc tại Indonesia và Ethiopia có thể được ngăn chặn hay không.
Nếu như cảnh báo buồng lái hoạt động tốt.
Nhưng điều khiến dư luận chú ý hơn là Boeing đã dũng cảm đưa ra tuyên bố ngay trước thềm triển lãm hàng không ở Paris của Pháp.
Một sự kiện lâu nay thường đem lại cho hãng nhiều hợp đồng lớn.
Hội nghị cấp cao lần thứ 5 về phối hợp hành động và các biện pháp xây dựng lòng tin ở châu Á.
CICA vừa bế mạc tại thủ đô Dushanbe của Tajikistan.
Với chủ đề chia sẻ tầm nhìn vì một khu vực CICA an ninh và thịnh vượng hơn.
Hội nghị đã thông qua tuyên bố chung nhấn mạnh phản đối can thiệp công việc nội bộ của các quốc gia.
Cũng như vấn đề thương mại toàn cầu và nhiều vấn đề nóng trên thế giới.
Những ngày qua, sự cố hai tàu chở dầu, một của Na Uy, một của Nhật Bản.
Bị tấn công trên vịnh Oman hôm 13 tháng 6 vừa qua.
Đang trở thành điểm nóng thu hút sự quan tâm của thế giới.
Sự cố này đặt ra những nguy cơ xung đột mới trên vùng vịnh.
Trong bối cảnh gia tăng căng thẳng giữa Mỹ và Iran liên quan tới vấn đề hạt nhân.
Đây cũng chính là một trong những nguy cơ về an ninh được quan tâm nhất.
Tại hội nghị thượng đỉnh lần thứ 5 về phối hợp hành động và các biện pháp xây dựng lòng tin ở châu Á.
Nơi Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Iran đương nhiên không thể tuân thủ thỏa thuận một mình.
Các bên tham gia thỏa thuận cần đóng góp để bảo vệ thỏa thuận.
Iran cần nhìn thấy một vài tín hiệu tích cực từ các bên tham gia ký kết thỏa thuận.
Nguy cơ an ninh từ sự thiếu vắng cơ chế hợp tác.
Là một trong những lý do mà lãnh đạo 27 nước châu Á.
Đưa ra tuyên bố chung tại hội nghị CICA sau 2 ngày làm việc.
Chúng tôi hoàn toàn ủng hộ nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ.
Hay công việc đối ngoại của các nước.
Chúng tôi tái khẳng định không có bất kỳ quốc gia nào hay một nhóm nước nào.
Vì bất kỳ lý do gì có quyền can thiệp trực tiếp hoặc gián tiếp vào công việc nội bộ.
Hay công việc đối ngoại của bất cứ quốc gia nào khác.
Nhằm mục tiêu thay đổi các chính phủ hợp pháp.
Mỗi nhà nước có quyền tự quyết về hệ thống chính trị của mình.
Cũng theo tuyên bố trên, hợp tác trong CICA sẽ dựa trên sự bình đẳng.
Tôn trọng chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, độc lập chính trị, không can thiệp.
Chung sống hòa bình, cùng có lợi, từ bỏ đe dọa.
Hay sử dụng vũ lực chống lại sự toàn vẹn lãnh thổ.
Hay độc lập chính trị của bất cứ quốc gia nào.
Dưới bất kỳ mục tiêu nào không phù hợp với những nguyên tắc.
Hay mục tiêu của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Khôi phục niềm tin cũng được thể hiện trong lĩnh vực thương mại.
Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định.
Cần khôi phục sự tin cậy giữa các quốc gia trong thương mại toàn cầu.
Và tìm kiếm cách thức giải quyết vấn đề chiến tranh thương mại.
Chúng tôi kêu gọi tăng cường thương mại.
Từ đó bỏ chủ nghĩa bảo hộ và các lệnh trừng phạt bất hợp pháp.
Cũng như các rào cản và hạn chế mang động cờ chính trị.
Chúng tôi quyết tâm cải thiện hợp tác công nghệ và đầu tư.
Trên cơ sở các quy tắc của WTO và tôn trọng lợi ích của nhau.
Đại diện Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh CICA lần này.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng định.
Chính sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng hòa bình, hợp tác và phát triển.
Hội nhập quốc tế.
Tích cực tham gia và đóng góp có trách nhiệm vào công việc chung của cộng đồng quốc tế.
Xây dựng và định hình các thể chế đa phương ở cấp độ khu vực và toàn cầu.
Trên nguyên tắc công bằng, minh bạch và dựa trên luật lệ.
Nỗ lực duy trì môi trường hòa bình, ổn định ở khu vực.
Bảo đảm tự do hàng hải và hàng không.
Giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Hiến chương Liên Hợp Quốc và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Trong bối cảnh các điểm nóng xung đột vẫn chưa được giải quyết.
Chủ nghĩa khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia.
Tiếp tục tác động tiêu cực đến hòa bình, an ninh và phát triển của châu Á.
Chủ nghĩa đa phương và xu thế toàn cầu hóa đứng trước nhiều thách thức.
Do trào lưu dân túy, bảo hộ, đơn phương, chống toàn cầu hóa.
Vì thế, sự đoàn kết, tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau giữa các quốc gia trong khu vực.
Chính là chìa khóa để giải quyết mọi khó khăn, thách thức.
Và đến đây thì bản tin GMT cộng 7 tối nay cũng xin phép được khép lại.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với những thông tin dự báo thời tiết.
Của các thành phố lớn trên thế giới.
Kính chào quý vị và hẹn gặp lại vào tối mai.